Cũng được dự báo là nằm trong khu vực sẽ bị ảnh hưởng bởi hoàn lưu cơn bão số 5.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã phát đi công điện yêu cầu các địa phương triển khai phương án.
Chủ động ứng phó với bão và mưa lũ sau bão.
Theo đó, tỉnh Quảng Nam yêu cầu các địa phương ven biển, cửa sông sẵn sàng phương án sơ tán dân cư.
Khỏi các khu vực nguy hiểm khi có tình huống xấu.
Ra soát sẵn sàng phương án bảo đảm an toàn cho khách du lịch dọc ven biển và trên đảo.
Hướng dẫn các tàu thuyền đã vào bờ hoặc vào khu neo đậu tránh bão.
Các địa phương cần tổ chức kiểm tra rà soát các khu dân cư ở các vùng trũng thấp.
Vùng có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, các tuyến đường đi qua ngầm tràn để thực hiện các biện pháp cảnh báo.
Đồng thời yêu cầu các đơn vị quản lý hồ chứa nước thủy lợi, thủy điện thực hiện trực ban 24 trên 24 giờ.
Kiểm tra quan trắc đập, kịp thời phát hiện và xử lý các sự cố.